Thưa quý vị, từ công tác siết chặt quản lý địa bàn, tăng cường tuần tra kiểm soát.
Việc nhân dân chấp hành quy định giãn cách xã hội phòng chống dịch covid mười chín.
Và đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn, Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã phát hiện.
Một vụ tàng trữ vũ khí quân dụng số lượng lớn và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vụ việc đã cho thấy là việc các đối tượng hình sự vẫn tàng trữ các loại vũ khí quân dụng.
Vẫn tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Công an phường Nam Đồng qua công tác tuần tra nắm tình hình địa bàn.
Đã phát hiện chiếc xe ô tô màu trắng hiệu Mazda đậu trên đường Trần Hữu Tước.
Có biểu hiện nghi vấn.
Ngay sau đó, đội cảnh sát hình sự công an quận Đống Đa phối hợp cùng công an phường Nam Đồng.
Tổ chức điều tra ra soát và phát hiện bên trong xe có một khẩu súng ngắn.
Tiếp tục áp dụng biện pháp phục kích, tổ công tác đã bắt giữ các đối tượng liên quan.
Trong đó có đối tượng có hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng là Nguyễn Tiến Dũng.
Sinh năm 1978, là đối tượng cộm cán đã có 5 tiền án, một tiền sự.

Liên quan đến vụ việc này, cơ quan công an đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Tiến Dũng về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Mạnh Dũng và Đào Việt Ly.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà của Nguyễn Tiến Dũng tại phường Định Công.
Quận Hoàng Mai, cơ quan công an đã thu giữ 7 khẩu súng quân dụng.
Một khẩu súng kíp, một súng hơi tự chế, 65 viên đạn và một mô hình lựu đạn.
Khám xét tại nhà Đào Việt Ly đã thu giữ 1,14 gam ma túy ketamin.
Gam methamphetamine và một số dụng cụ để sử dụng ma túy. Đối tượng Dũng đã khai nhận là cái số vũ khí trên thì là do đối tượng mua ở trên mạng và sưu tầm trong khoảng thời gian khác nhau, chứ không phải mua cùng một lúc. Và ngoài súng đấy thì còn có đạn quân dụng nữa, thì hầu như là súng khẩu nào cũng có đạn, thì đối tượng khai nhận.
Việc các đối tượng tội phạm hình sự vẫn tàng trữ vũ khí quân dụng.
Đã được lực lượng cảnh sát hình sự đưa ra nhận định trong công tác đấu tranh với loại tội phạm này.
Chính vì vậy, việc triển khai kế hoạch 105 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ đã xác định chuyển trạng thái từ vận động thu hồi.
Sang trạng thái đấu tranh trấn áp mạnh mẽ với các băng nhóm tội phạm hình sự nguy hiểm.
Có tàng trữ vũ khí quân dụng.
Một trong những cái mà chúng tôi đặt ra cái phương châm ấy.
Thì phải tổ chức lồng ghép công tác đấu tranh trấn áp tội phạm vi phạm pháp luật.
Về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ đối với các chuyên đề phòng chống tội phạm hình sự.
Như là tội phạm giết người, tội phạm cố ý gây thương tích và tội phạm có tổ chức.
Tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Cái tổ chức lồng ghép này thì hiện nay Cục Cảnh sát Hình sự vẫn đang chỉ đạo lực lượng.
Cảnh sát hình sự toàn quốc tiếp tục đấu tranh trấn áp.
Với các loại tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ này.
Và lồng ghép với các chương trình, các chuyên đề phòng chống tội phạm.
Theo chuyên đề của lực lượng cảnh sát hình sự.
Vụ việc phát hiện đấu tranh với băng nhóm tội phạm hình sự có tàng trữ vũ khí quân dụng.
Ma túy đã cho thấy hiệu quả từ công tác tuần tra, nắm chắc địa bàn của lực lượng công an cơ sở.
Từ đó góp phần thực hiện thành công nhiệm vụ kép của lực lượng công an.
Vừa tham gia phòng chống dịch bệnh, vừa đảm bảo giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội.